Mở đầu chương trình An ninh ngày mới sáng nay là những thông tin an ninh trật tự được cập nhật trong 24 giờ qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối tượng Nông Văn Kim, quê ở huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 19 tháng 10, do mâu thuẫn cá nhân, Lê Văn Tùng, trú tại thôn 1 xã Xuân Thịnh, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đã bị đối tượng Nông Văn Kim đâm một nhát vào bụng khiến Tùng tử vong trên đường đi cấp cứu.
Ngày 20 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Nông Văn Kim.
Tại cơ quan điều tra, Kim đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Dùng kim tiêm để thực hiện hơn 300 vụ trấn lột tiền của tài xế xe tải trong khoảng 4 tháng qua.
Đối tượng Võ Ái Quốc, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, vừa bị công an quận Bình Tân ra quyết định khởi tố hình sự vào ngày hôm qua.
Từ tin báo của quần chúng, khoảng 16 h ngày 22 tháng 10, một đối tượng thường xuyên đứng ở các ngã ba đèn đỏ trên quốc lộ 1.
Đoạn qua địa bàn quận Bình Tân để dùng kim tiêm đe dọa xin tiền các tài xế xe tải đang dừng chờ tín hiệu đèn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận Bình Tân đã vào cuộc và nhanh chóng bắt giữ Võ Ái Quốc.
sinh năm 1971, khi y đang dùng kim tiêm xin tiền tài xế.
Quốc khai nhận nghiện ma túy gần 2 năm, để có tiền mua ma túy.
Quốc dùng kim tiêm đe dọa mình bị nhiễm HIV để cưỡng đoạt mỗi tài xế từ 20 đến 30 ngàn đồng.
Bằng thủ đoạn này, từ tháng 7 năm 2016 đến nay, đối tượng đã thực hiện trên 300 vụ.
Công an yêu cầu ai là nạn nhân của đối tượng đến trình báo để phục vụ điều tra.
Tin từ Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đã xác định một số đối tượng liên quan đến việc hai nhóm thanh niên vào bệnh viện truy sát chém nhau.
Theo điều tra ban đầu, chiều ngày 23 tháng 10, nhóm của Lê Quốc Sơn và Lê Quốc Sáu.
Cùng trú xã Xuân Hưng, huyện Xuân Lộc, uống rượu tại một quán nhậu ở ấp 4 xã Xuân Hưng, huyện Xuân Lộc.
Thì xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau với nhóm của Dương Việt Huy.
Tuổi, ngụ huyện Cẩm Mỹ. Sơn, Sáu và Duy đều bị thương và được đưa vào bệnh viện Đa khoa Xuân Lộc để băng bó vết thương.
Biết tin Duy bị đánh, một nhóm khoảng 20 đối tượng là bạn của Duy đã mang theo dao, mã tấu.
Xông vào bệnh viện Xuân Lộc để tấn công Sơn và Sáu.
Giữa hai nhóm lại xảy ra ẩu đả, rượt đuổi đánh chém nhau ngay tại sân bệnh viện.
Lê Quốc Tiến, em ruột của Sơn, bị chém gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết.
Đang tiến hành điều tra vụ cố ý gây thương tích xảy ra tại phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên.
Do Nguyễn Văn Cường, tức Cường Đen, sinh năm 1991, trú tại xã Văn Quán, huyện Lập Thạch.
Chủ hiệu cầm đồ Anh Cường cầm đầu để bắt giữ, xử lý các đối tượng.

cường đã gọi điện thoại cho đồng bọn đến đánh anh ninh khiến anh ninh bị tổn hại ba mươi sáu sức khỏe
Không thanh toán. Mặc dù anh Cường đã liên hệ nhiều lần nhưng Ninh trốn tránh không gặp.
Nên hiện nay một số điểm của quốc lộ đoạn qua đèo Gió thuộc huyện Ngân Sơn của tỉnh Bắc Kạn đã xuất hiện đoạn đường gây mất an toàn cho các phương tiện khi lưu thông qua đây.
Đoạn từ bản mạch của thị trấn Nà Phặc tới trung tâm xã Vân Tùng, huyện Ngân Sơn, đặc biệt là những đoạn đèo dốc mặt đường đã bị hư hỏng, xuất hiện những vệt hằn lún theo cả hai chiều với độ sâu phổ biến từ 4 đến 6 cm.
Nguy hiểm nhất là đối với xe máy khi mùa đông đến có sương mù, giảm tầm nhìn và trơn trượt, nguy cơ tai nạn giao thông là rất cao.
Các cơ quan chức năng cần vào cuộc để khắc phục sửa chữa, đảm bảo sự an toàn cho người và phương tiện khi lưu thông trên tuyến.
Theo kế hoạch thì thị xã Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước sẽ phấn đấu nâng cấp lên thành phố vào năm 2025.
Và để hoàn thành mục tiêu này, nhiều công trình dự án đang bắt đầu được thực hiện phù hợp với quy hoạch của một thành phố.
Bao gồm hệ thống đường giao thông và các cơ sở hạ tầng khác.
Tuy nhiên, nội đô thị xã vẫn còn khá nhiều tuyến đường dân sinh xuống cấp nặng nề.
Không chỉ gây ảnh hưởng cho cuộc sống của người dân mà còn ảnh hưởng đến cả diện mạo của một đô thị trẻ và hiện đại trong tương lai.
Đây là tuyến đường dẫn từ quốc lộ 14 vào trường tiểu học Tân Bình B, phường Tân Bình, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Cả một đoạn đường chỉ khoảng 300 mét nhưng hoàn toàn là đường đất và tràn ngập ổ gà.
Ổ voi, mà chỉ cần một cơn mưa thì sẽ trở thành những hố nước không rõ nông sâu.
Vô hình chung, chúng trở thành những cái bẫy cho người đi đường.
Và đã có khá nhiều vụ tai nạn xảy ra cho phụ huynh khi đưa đón con em đến trường chỉ cần một chút sơ sẩy.

Một tuyến đường khác nằm trong nội ô thị xã Đồng Xoài cũng rơi vào tình trạng xuống cấp nghiêm trọng là đoạn từ đường Hùng Vương đến Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước thuộc đường Võ Văn Tần.

Những tuyến đường xuống cấp trong nội ô thị xã Đồng Xoài đều là những đoạn đường ngắn chỉ khoảng từ 300 đến 500 mét, nhưng lại chưa có sự đầu tư nâng cấp phù hợp với nhu cầu đi lại của người dân. Do đó, sửa chữa mang tính tạm thời hầu như không thể khắc phục được tình trạng xuống cấp mà chỉ một thời gian ngắn rồi nhanh chóng đâu lại hoàn đó.
một tuyến đường khác nằm trong nội ô thị xã đồng xoài thuộc đường hùng vương đến sở nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh bình phước thuộc đường hùng vương đến sở nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh bình phước